Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị thông qua hồ sơ.
Đề nghị công nhận di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh, di tích cơ sở A2 Báo Nhân dân.
Tại xã Lâm Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình. Năm
năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm sau thất bại của chiến tranh đặc biệt tại việt nam mỹ chuyển sang chiến lược chiến tranh cục bộ
Dùng không quân đánh phá miền Bắc.
Trung ương Đảng chỉ đạo báo Nhân dân lên Hòa Bình lựa chọn địa điểm làm cơ sở sơ tán.
Cơ sở dự phòng được mang mật danh A2.
Khu sơ tán gồm khu xưởng in được xây trước khu vực hang Khuốc, cũng từ thời gian đó được nhân dân địa phương gọi là hang nhà báo.
Gồm những công trình được xây dựng phục vụ cho việc in báo như nhà đặt máy in, máy nổ, khuôn đúc và khu tòa soạn.
Được xây dựng trước khu vực hang hổ, gồm các ban, ban biên tập, ban trị sự, ban công nghiệp, ban nông nghiệp.
Giữa khu xưởng in và khu tòa soạn là nhà đặt máy thông tin liên lạc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã phát biểu làm rõ một số vấn đề liên quan như thời gian sơ tán trang thiết bị xây dựng cơ sở A2.
Các sự kiện nhân chứng lịch sử, cũng như các vấn đề về quản lý khai thác sau khi được công nhận di tích lịch sử văn hóa.
Nhằm gìn giữ và phát huy giá trị lịch sử của di tích.
Kết thúc hội nghị, các đại biểu tham dự đã thống nhất thông qua hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình công nhận.
Khu di tích A2 Báo Nhân dân là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh trong thời gian sớm nhất.